Chương trình An ninh toàn cảnh hôm nay, thứ năm ngày 21 tháng 7, xin kính chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị, việc đưa môn lịch sử trở lại thành môn học bắt buộc ở cấp học trung học phổ thông.
Đã nhận được sự ủng hộ và đồng tình của người dân.
Tuy nhiên thì việc điều chỉnh lịch sử thành môn bắt buộc có làm thay đổi cấu trúc chương trình đã ban hành.
Và chúng ta cần phải triển khai đồng bộ các giải pháp ra sao?
Khi mà thời gian khai giảng năm học mới còn không dài.
Nội dung sẽ được trao đổi cùng khách mời của chương trình trong góc nhìn chuyên gia.
Mời quý vị đón chờ trong một ít phút tới.
Còn mở đầu như thường lệ sẽ là phần điểm nhanh các tin tức đáng chú ý diễn ra trong 24 giờ qua.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An tiếp tục phiên xét xử sơ thẩm.
Vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân xảy ra tại Tỉnh thất Bồng Lai. Trước đó vào ngày hôm qua, phiên tòa chính thức.

Bị cáo Lê Tùng Vân và một số bị cáo cho rằng cáo trạng nêu hành vi của họ không đúng.
Một số câu hỏi thì các bị cáo trả lời mâu thuẫn với nhau.
Và mâu thuẫn với cả lời khai của mình đã khai trong quá trình điều tra.
Chỉ vì mâu thuẫn trong cuộc sống hàng ngày.
Châu Thương đã dùng kéo và dùng khúc cây giết chết mẹ.
Sáng ngày 20 tháng 7, tại phiên tòa sơ thẩm.
Tòa án nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt bị cáo Châu Viên sinh năm 1999.
Chú tổ 2, xã An Cư, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Tử hình về tội giết người.
Nguyễn Kim Long, chú huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long đã xảy ra mâu thuẫn.
Cùng nhóm đối tượng của Hồ Minh Nhật và Lê Bảo Vũ.
Sau khi nhậu xong, trong lúc xô xát, Long đã dùng dao đâm Nhật và Vũ tử vong.
Sau đó Nguyễn Kim Long đã đầu thú tại công an địa phương.
Tại phiên tòa, Nguyễn Kim Long đã thành khẩn khai báo và thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử Tòa án nhân dân tỉnh Vĩnh Long tuyên phạt Nguyễn Kim Long 16 năm tù về tội giết người.
Khoảng 9 giờ ngày 20 tháng 7, đám cháy lớn xảy ra tại xưởng làm giày dép.
Ở hẻm 367 Vườn Lài, phường An Phú Đông, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã điều phương tiện cùng nhiều cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Tiến hành chữa cháy. Sau hơn 1 giờ đồng hồ, đám cháy được dập tắt.
Nhưng nhiều tài sản của người dân bị thiêu rụi.
Ngoài xưởng làm giày dép thì các nhà dân liền kề cũng bị ảnh hưởng do cháy.
Đang vận chuyển 155 bình kim loại chứa khí cười.
Thì Vũ Sĩ Tùng bị phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố Đà Nẵng phát hiện bắt giữ.
Mở rộng đấu tranh vào ngày 19 tháng 7, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Đà Nẵng.
Tiếp tục phát hiện tài xế Nguyễn Anh Văn đang cất giấu 80 bình khí N2O trong khoang cơi nới dưới gầm xe.
Qua làm việc, cả hai tài xế đã không xuất trình được hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lô.
Hàng và khai nhận vận chuyển từ một người khác đưa đến Đà Nẵng và sẽ có người nhận.
Thưa quý vị, tình hình vi phạm trật tự an toàn giao thông vẫn đang diễn biến phức tạp.
Theo thống kê của Bộ Công an, chỉ tính riêng trong 6 tháng đầu năm.
Đã phát hiện và xử lý hơn 850 trường hợp dương tính với ma túy.
Gần 104.000 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Và hơn 140 trường hợp chạy quá tốc độ quy định.
Và để giải quyết tình trạng này thì đại diện Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cũng đã đề xuất nhiều kiến nghị.
Trong đó kiến nghị chính phủ chỉ đạo lực lượng chức năng nâng cao chất lượng đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe.
Đưa nội dung lái xe trên đường cao tốc vào chương trình đào tạo lái xe ô tô.
Hiện đề xuất này nhận được sự quan tâm của dư luận cũng như là của cư dân mạng.
Ủng hộ có, song cũng có ý kiến bày tỏ sự băn khoăn.
Chúng ta sẽ cùng theo dõi nội dung này trong tiểu mục Cư dân mạng hôm nay.
Nghiên cứu đánh giá từ thực tiễn, có nhiều vụ tai nạn giao thông xảy ra trên cao tốc.
Mà nguyên nhân là người lái mới chưa nắm rõ quy định khi đi trên cao tốc.
Do đó, nhiều ý kiến cho rằng việc đưa nội dung đào tạo sát hạch lái xe trên đường cao tốc là rất cần thiết.
Bởi việc được thực hành lái xe trên loại hình đường cao tốc có nhiều điều kiện đặc thù và yêu cầu riêng.
Sẽ giúp người lái xe có thêm kỹ năng thực tế và cũng tránh gây ra những vụ tai nạn có thể dẫn tới thiệt hại lớn.
Hiện các tuyến cao tốc đã dần hình thành ở khắp cả nước, giúp người dân đi lại nhanh chóng hơn.
Thế nhưng không phải ai cũng làm chủ được tay lái khi chuyển làn vào cao tốc.
Đề xuất hay, ở nước ngoài họ bắt buộc có những tiết học lái xe trên cao tốc.
Tập lái xe trên cao tốc là một phần không thể thiếu.
Mong sớm triển khai để khi cấp bằng lái, học viên sẽ có được kiến thức và kinh nghiệm vững chắc khi lái xe trên cao tốc.
Tôi thi bằng lái ô tô năm 2007, lúc đó tại Việt Nam vẫn chưa có nhiều đường cao tốc như hiện nay.
Mỗi lần lái xe lên đường cao tốc tôi cảm thấy rất hồi hộp do trong quá trình học không có điều kiện đi lên loại đường này.
Đứng ở góc độ đào tạo, trung tâm sẵn sàng ủng hộ điều này.
Ngoài việc học các tình huống ở điều kiện địa hình giao thông thông thường.
Thì học viên có thể tiếp cận và tìm hiểu kỹ hơn việc lái xe trên cao tốc.
Giúp nâng cao chất lượng đào tạo.
Tuy nhiên, cũng có một số ý kiến khác của cư dân mạng xung quanh đề xuất này.
Nếu học cho đủ thì đúng là cần bổ sung nhiều chứ không riêng gì chạy trên cao tốc.
Thi lý thuyết thì đã được dạy học thuộc để thi, chứ thực ra nhiều câu hỏi vẫn mơ hồ.
Thực hành thì cũng chỉ được dạy để đỗ trong hình, chứ ra đường vẫn phải tự thân vận động.
Cao tốc là đường chạy xe có tốc độ cao.
Với những người đang tập lái chưa có kỹ năng, tinh thần chưa.

Không thể chạy tốc độ cao được.
Hiện giáo trình đào tạo lái xe đã có một chương về đào tạo lái xe trên đường cao tốc.
Trong đó có đề cập rõ việc người lái xe vào ra phải xử lý như thế nào.
Truyền làn, xử lý tình huống trên cao tốc.
Và sắp tới đây, theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết.
Các trung tâm đào tạo trang bị phần mềm mô phỏng các tình huống giao thông để sát hạch lái xe.
Trong đó có khá nhiều bài học hướng dẫn học lái xe trên đường cao tốc.
Lái xe là việc không đơn giản.
Nếu không được đào tạo tốt.
Khi để xảy ra tai nạn sẽ ảnh hưởng đến không chỉ tính mạng của chính bản thân.
Mà còn liên quan đến người khác.
Vì vậy, nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng.
Những quy định càng chặt chẽ, càng khó.
Thì việc cấp giấy phép lái xe cho đúng người, đúng đối tượng càng được siết chặt.
Một bộ phận tài xế ở Việt Nam có ý thức kém.
Và có phần không nhỏ là không hiểu luật khi tham gia giao thông.
Việc sở hữu ô tô ngày càng nhiều.
Và ngày càng tiếp cận nhiều hơn với hạ tầng giao thông hiện đại.
Thì giáo trình đào tạo lái xe cũng phải thay đổi cho phù hợp.
Nội dung này nên được đưa vào cuối chương trình đào tạo cấp bằng.
Khi học viên đã có kiến thức và thực hành lái xe trên đường trường.
Và trước mắt có thể xây dựng bài thực hành trên mô hình cabin.
Để học viên làm quen với việc giữ khoảng cách, cách giữ làn và chuyển làn an toàn.
Tôi nghĩ rằng đến lúc cần nghiêm túc lại việc dạy và học lái xe cũng như sát hạch.
Ví dụ cho học lý thuyết trong vòng 6 tháng.
Đạt điểm lý thuyết thì chuyển qua học thực hành.
Sau khi thi đậu thực hành thì phải có ít nhất 60 giờ chạy trong nội ô đông đúc.
Giờ chạy quốc lộ đường trường, 60 giờ chạy cao tốc.
Đủ số giờ thì mới cấp bằng chính thức.
Và lúc này, trường dạy lái và giáo viên dạy lái mới hết trách nhiệm với học viên.
Quan điểm suy nghĩ của bạn xung quanh việc đưa nội dung lái xe trên đường cao tốc.
Vào chương trình đào tạo lái xe ô tô như thế nào?
Hãy cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, vấn đề hoàn trả mặt đường sau khi thi công.
Thì không phải là đơn vị thi công nào cũng làm tròn trách nhiệm và nghĩa vụ của mình.
Nhiều nơi sau khi công trình hoàn thành.
thì mặt đường lại trở nên gồ ghề, nắp cống, hố ga đan xen.
Tạo thành cái bẫy cho người đi đường.
Vâng, như mới đây tại khu vực rào chắn thi công cầu vượt chữ C.
Nút giao Phạm Ngọc Thạch, Chùa Bộc, Hà Nội.
Khi mà đơn vị tháo dỡ rào chắn thì bẫy trên mặt đường đã xuất hiện.
vừa càng trở ra bẫy trên mặt đường đã xuất hiện
Giao thông gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Mà lại vừa mất mỹ quan đô thị.
Khu vực đang rào chắn thi công cầu vượt chữ C.
Tại nút giao Phạm Ngọc Thạch, Chùa Bộc.
Khi đơn vị thi công dỡ bỏ hàng rào.
Thì các chướng ngại vật như thế này đua nhau chiếm diện tích phần đường.
Đồng thời thử thách tay lái của người điều khiển phương tiện.
Khi rào như thế thì vốn đã hình thành những cái luồng tuyến giao thông.
Nó ổn định rồi.
Thì những cái khu vực mà đang thi công như thế.
Nếu có lún nứt chăng nữa.
Hay có những cái vấn đề gì đấy hư hỏng.
Thì chúng ta khắc phục nó.
Sửa chữa nó tiện hơn rất nhiều.
Là chúng ta tháo rào ra.
Sau đó là lại tiếp tục ngăn lại để mà thi công.
Do vậy là tốt nhất là trước khi mà tháo rào giao thông ra.
Trả lại mặt đường cho tất cả các phương tiện lưu thông.
Thì thi công lại vừa là tiết kiệm được thời gian.
Đảm bảo an toàn cũng như là thuận lợi.
Cho cả đơn vị thi công cũng như là.
Người tham gia lưu thông trên đường phố.
Một tuyến đường khi lưu thông.
Vốn dĩ phải đảm bảo bề mặt.
Trơn nhẵn, đảm bảo tầm quan sát.
Song chỉ chưa đầy 100 mét.
Có hơn 10 nắp cống ngầm.
Lắp hộp kỹ thuật nhô cao trên mặt đường.
Thậm chí hố to dù đã được che chắn.
Nhưng vẫn bị biến dạng.
và sâu hơn 10 cm.
Chỉ cần người điều khiển xe máy không làm chủ được tốc độ.
Sẽ va phải hố, nắp cống.
Và tai nạn rất dễ xảy ra.
Cái bánh xe máy nó vấp vào những cái chỗ lõm.
Hoặc là những gờ cao như vậy.
Rất dễ loạng choạng tay lái.
Ngã ra đường.
Và trong tình trạng là lưu thông hỗn hợp.
Có cả ô tô và xe máy.
Có thể người đi xe máy bị ô tô chẹt phải.
Gây ra tai nạn nghiêm.
Thương tích nghiêm trọng hoặc thậm chí là tử vong.
Cho nên tuyệt đối không được.
Để duy trì tình trạng đó.
Mà tháo gỡ rào chắn.
Việc hoàn trả lại mặt đường sau khi thi công.
Dường như vẫn là vấn đề nhức nhối.
Vốn dĩ thi công.
Bao giờ nền đường cũng có hệ số lún nứt.
Đó là tình trạng bình thường.
Và khó tránh khỏi.
Song nhiều đơn vị thi công lại không có biện pháp khắc phục kịp thời.
Dẫn đến việc sửa chữa chậm chạp.
Trong khi giao thông tại thành phố Hà Nội.
Luôn có mật độ cao.
Các phương tiện tham gia giao thông khá phức tạp.
Từ kích thước, tốc độ cho đến tải trọng.
Nguy cơ mặt đường mấp mô.
Luôn tiềm ẩn mối nguy hiểm khó lường.
Phải có những các cái giải pháp.
Đổ bê tông nhựa.
Củng cố lại mặt đường phẳng.
Cũng như là phải sơn lại.
Tất cả những cái ký hiệu giao thông.
Để cái việc lưu thông.
Trên đường không những.
Làm cái bề mặt bằng phẳng.
Mà kể cả các cái ký hiệu giao thông.
Trên đường phố được.
Làm cho cái việc đi lại trở nên an toàn.
Cũng như là xử lý những cái trường hợp.
Mà vi phạm nó có cơ sở.
Cầu vượt chữ C vốn dự kiến hoàn thành.
vào tháng sáu năm hai nghìn hai mươi hai
Song đến nay.
Dự án vẫn còn ngổn ngang như thế này.
Và với việc chậm tiến độ.
Thì ùn tắc tại khu vực này.
Vẫn cứ tiếp diễn.
Các chướng ngại vật.
Vẫn đang sừng sững đe dọa.
Người tham gia giao thông.
Mới đây thì Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Vừa ban hành kế hoạch thực hiện điều chỉnh môn lịch sử.
trong chương trình giáo dục phổ thông hai nghìn mười chín
Việc đưa môn lịch sử trở lại.
Thành môn học bắt buộc.
ở cấp học trung học phổ thông.
Đã nhận được sự ủng hộ và đồng tình của người dân.
Tuy nhiên, để điều chỉnh môn lịch sử.
Từ lựa chọn sang bắt buộc.
Trong một thời gian ngắn.
Thì sẽ gặp những khó khăn nào?
Và liệu là có làm thay đổi cấu trúc?
Của chương trình học đã ban hành hay không.
Chúng ta cần triển khai đồng bộ.
Các giải pháp ra sao?
Khi mà thời gian khai giảng năm học mới không còn dài.
Để cùng trao đổi về vấn đề trên.
Hôm nay chúng tôi có cuộc trao đổi.
Với giáo sư tiến sĩ Đỗ Thanh Bình.
Nguyên chủ nhiệm khoa lịch sử.
Trường Đại học Sư phạm Hà Nội.
Xin mời quý vị cùng theo.

Cảm ơn giáo sư tiến sĩ Đỗ Thanh Bình đã nhận lời mời trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa giáo sư, thì vừa qua thì Bộ Giáo
thưa giáo sư thì vừa qua
Buộc trong chương trình trung học phổ thông mới tới đây. Điều này thì có ý nghĩa như thế nào ạ, thưa giáo sư?

trở thành môn học bắt buộc
trong chương trình trung học phổ thông mới tới đây

Có môn lịch sử.
Thì cái môn lịch sử lúc đó là.
trong cái chương trình ấy
Thì được xếp vào môn lựa chọn.
Thế thì khi mà xếp môn lựa chọn ấy.
Thì khi mà triển khai.
Bắt đầu triển khai.
Và tôi cũng nhớ rằng là hôm đó.
Thì là đài truyền hình đưa lên.
Thì bắt đầu dư luận.
Có ý kiến.
Đặc biệt là cử tri.
Có ý kiến.
Và trước hết là các cựu chiến binh.
Có ý kiến.
Rồi giáo viên phổ thông.
Nói chung là nhân dân cả nước có ý kiến.
Thì thật ra.
Cái môn lịch sử.
là một trong những cái môn
Môn.
Quan trọng trong giáo dục.
Lòng yêu nước.
Giáo dục cái trách nhiệm.
Đối với lịch sử.
Đối với dân tộc.
Tất nhiên là môn.
Môn nào cũng quan trọng.
Trong giáo dục phổ thông.
Nhưng môn lịch sử.
Nó có cái lợi thế của nó.
Là giáo dục.
Cái lòng yêu nước.
Cái trách nhiệm.
Đối với tổ tiên.
Đối với dân tộc.
Lịch sử của nước ta đấy.
Là cái lịch sử.
Mà chống ngoại xâm.
Bảo vệ đất nước.
Chống ngoại xâm.
Nó gắn với lại.
Từng con người Việt Nam.
Cho nên là.
Mọi người dân đều nhìn thấy.
Hình ảnh của mình.
trong cái lịch sử đó
Cái nhu cầu của người dân.
Là môn lịch sử.
Là chính đáng.
Bắt buộc là chính đáng.
Thì đến nay.
Thì năm học mới đã cận kề.
Bộ Giáo dục chỉ có một tháng.
Để vừa tập huấn.
Vừa điều chỉnh cái môn lịch sử.
Thời gian như vậy có quá ngắn hay không?
Có ảnh hưởng gì đến.
Cái việc chất lượng môn sử hay không ạ?
Khi mà có cái động thái.
Là môn lịch sử.
Là môn học.
Sẽ là môn học bắt buộc.
Tức là một lúc là cái động thái rồi.
Thì Bộ Giáo dục đã có chuẩn bị.
Và đã đề nghị.
Một số các chuyên gia.
Và sẵn sàng.
Chuẩn bị cho sự điều chỉnh.
Ba vùng miền.
Tức là ba cụm vùng miền.
Của giáo viên cả nước.
Cái chương trình đó.
Và tuần xã hội.
Bắt đầu triển khai luôn.
Tôi cho là hoàn toàn kịp.
Từ 70 tiết học.
Sau khi thẩm định lựa chọn.
Thì lịch sử còn 52 tiết.
Trên một năm.
điều này có ảnh hưởng đến
Chất lượng giảng dạy hay không ạ thưa ông?
Cái chương trình giáo dục lịch sử.
Mà chúng ta vừa nói đấy.
là từ bảy mươi tiết xuống năm mươi hai tiết
Bắt buộc đấy.
Thì nếu tổng hợp lại.
Số tiết nó nhiều hơn.
chương trình hai trăm linh sáu
Tức là nhân lên là 156 tiết.
Tức là cao hơn.
cái chương trình nhận hành như thế này
Nhưng mà thấp hơn.
Cái dự kiến một chút.
Nhưng mà tôi cho rằng.
Là phù hợp.
Bởi vì là.
Đối với các cháu.
Ví dụ như là học.
Khoa học tự nhiên.
Ví dụ.
Sau này nó đi học.
Ngành y chẳng hạn.
Cần trang bị kiến thức.
Là vừa phải.
Và những cái kiến thức.
Mà 156 tiết ấy.
Trang bị cho toàn bộ.
Không phù hợp.
Là những cái kiến thức.
Cốt lõi nhất rồi.
Cơ bản nhất rồi.
Theo chương trình.
chương học bảo thông mới
Thì đến nay.
Thì nhiều học sinh.
Đã lựa chọn xong.
Cái tổ hợp môn học của mình.
Và cái việc.
Đưa môn Sử trở thành.
Môn học bắt buộc.
Có gây xáo trộn cho các em hay không ạ?
Thì Bộ Giáo dục có.
Có một cái thông báo.
Là 52 tiết.
Và có một cái sự.
Sẽ điều chỉnh.
Theo cái hướng.
Môn bắt buộc.
Cộng với lịch sử.
Là 8 môn bắt buộc.
Các cơ sở giáo dục.
Sẽ lựa chọn.
Thêm 4 môn nữa.
Những cái tổ hợp còn lại.
Ở đây tôi nói luôn là.
Trước đó là.
Môn bắt buộc.
cộng với năm môn
Nó là 12 môn.
Các cháu học trong một hai môn.
Thì bây giờ là 8 môn bắt buộc.
Cộng với 44.
Cũng là 12 môn.
Thì bốn môn.
Lựa chọn này.
Thì sẽ lựa chọn.
Trong ba cái tổ hợp đó.
Để xây dựng.
Cái tổ hợp.
Cho trường mình.
Thì tôi nghĩ là họ đã.
Thì họ các trường.
Các cơ sở giáo dục.
Các sở giáo dục.
Thì họ cũng đã chỉ.
Chỉ điều chỉnh thế thôi ạ.
Thì tôi tin là hoàn toàn.
Có thể kịp thời.
Là chúng không có vấn đề gì.
Là khó khăn cả.
Và vẫn kịp.
Vẫn đảm bảo được.
Trước đây thì nhiều học sinh.
Vẫn kêu ca rằng.
Môn lịch sử nhạt nhòa.
Và rất là khó học.
Khó tiếp thu.
Vậy thì khi mà môn học.
Trở thành môn học bắt buộc.
thì chúng ta cũng phải thiết kế
Cái chương trình như thế nào.
Để môn học trở nên hấp dẫn.
Với người học hơn thưa ông?
Đây là cái vấn đề.
Mà xã hội quan tâm.
Và đặc biệt chúng tôi rất quan tâm.
Là khi mà đi tập huấn cho giáo viên.
thì chúng tôi cũng nói với
Các thầy cô là.
Gần đây.
Thì bây giờ môn lịch sử.
Là môn bắt buộc rồi.
Thì nhiệm vụ của thầy cô.
Cũng nặng nề hơn.
Thế thì để.
Để cho các con.
Nó thích môn lịch sử.
Nó yêu thích con chữ.
Thì các thầy cô phải làm sao?
Dạy các con.
Trước hết nó yêu quý thầy cô.
Và khi nó nhìn thấy cô.
Thầy cô nó háo hức.
Là đến thầy cô.
Đến giờ lớp ấy.
Lên mầm non học.
Cái thứ hai.
Là cái chương trình giáo dục phổ thông.
Sách giáo khoa viết.
Là hoàn toàn theo cái hướng.
Phát triển năng lực và phẩm chất.
Theo hướng đổi mới hoàn toàn.
Chứ không tiếp cận nội dung.
Như sách giáo khoa viết.
Cái chương trình 206 nữa.
cái chương trình hai trăm linh sáu là viết
Theo kết nội dung là trăm sách giáo khoa.
Nếu mà các bạn nhìn thấy.
Thì nó hầu như toàn chữ đen trắng.
Rất ít hình.
Nhưng sách giáo khoa mới viết.
Theo hướng đổi mới.
Viết theo kiếm tiếp cận năng lực.
Trong một bài.
Một bài để các cháu học.
Mà chúng tôi gọi là một bài học đấy.
Một bài lịch sử học.
Viết theo một cái hướng là.
Đảm bảo đáp ứng.
Đúng cái yêu cầu.
Của chương trình.
Đã đặt ra.
Đấy là cái.
Cái thứ hai là.
Hệ thống câu hỏi.
Có thể các cháu tự học.
Để thầy cô tổ chức.
Các hoạt động dạy học.
Và cái thiết kế.
Của cái bài dạy ấy.
Cái bài học ấy.
Là thiết kế để cho các thầy cô.
Dễ thiết kế.
Một cái giáo án đổi mới.
Nếu như cô dạy.
Theo cách cũ.
Cách ngày xưa là.
Thầy cô đọc.
Để cho chép.
Thì sách này không làm thế được.
Là nếu mà chỉ đọc chép.
Thì sách này chỉ độ 15.

Thì con chẳng bao giờ đọc nữa.
Và thầy cô phải tổ chức.
Cái hoạt động cho học sinh.
Thầy là chủ đạo.
Cho là chủ động.
Và kéo trò và tham gia.
Bài học ấy.
Tôi nghĩ là.
Là cái chương trình.
Sách giáo khoa mới.
Viết theo hướng đó.
Và chúng tôi cũng rất muốn là.
Khi mà tập huấn.
Thì chắc chắn là các thầy cô cũng.
Và chúng tôi có cái gợi ý.
Cái gợi ý.
khi mà viết cho cho khoa
Thì các tác giả.
Có gợi ý cái.
Cái giáo án.
Tôi gọi cái giáo.
Kế hoạch bài dạy.
Tức là cái.
Trong sách giáo viên.
Đánh giá viên.
Đấy là một.
Thứ hai là một cái điểm nữa.
Mà như là cái mới.
như thế này của cái chương trình
Quyển sách này nữa là.
Là trước kia chỉ học lý thuyết.
Thì bây giờ có thực hành.
Sau một chủ đề.
Đều có bài thực hành.
Có một hai bài thực hành.
Cái bài thực hành ấy.
thì chúng tôi đều hướng dẫn
trong sách giáo viên
Chứ không thể trong sách giáo khoa.
Thì có thể.
Có thể thực hành ở trong lớp.
Để lôi kéo.
Cho nó vào nó.
Có thể học thực hành.
Ngoài thực địa.
Có cái bài thực hành.
Hướng dẫn.
Thì tôi nghĩ là.
Chất lượng nó sẽ lên.
Một lần nữa xin cảm ơn giáo sư.
Về những chia sẻ vừa rồi.